Đóng góp của các đại biểu. Đối với quy định cấm người điều khiển phương tiện giao thông khi trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, đa số đại biểu Quốc hội cho rằng quy định trên thống nhất với quy định tại khoản 6 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2000.
Thực tiễn quy định này cũng đã phát huy kết quả tốt. Chính vì vậy, đây là quy định cần thiết được quy định tại Luật Trật tự An toàn giao thông đường bộ.
Đã có nhiều số liệu minh chứng cụ thể thực trạng tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia.
Do đó tôi cũng tán thành với phương án 1 như Ủy ban Thường vụ Quốc hội, dự thảo báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đó là quy định hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Thì đối với việc quy định này, đó là nó cũng đã kế thừa theo quy định tại khoản 6 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019, áp dụng đối với tất cả các loại phương tiện giao thông đường bộ.
Đã ngồi vào bàn uống rượu.
Rồi thì chúng ta làm sao để xác định được uống thế nào là trong ngưỡng, uống thế nào là vượt ngưỡng?
Và như thế thì chắc chắn là sẽ cái lực lượng tuần tra kiểm soát và xử lý cái nồng độ cồn.
Xin báo cáo với hội nghị là bước đầu làm chặt làm nghiêm thì cũng chính là hình thành cái văn hóa, hình thành cái ứng xử là đã uống rượu bia là không lái xe.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ các nhiệm vụ trọng tâm cần hoàn thành, trong đó có việc chuẩn bị nội dung phục vụ sơ kết một năm triển khai công văn 452 ngày 23 tháng 5 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tháo gỡ các điểm nghẽn của đề án.
Sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 18 ngày 30 tháng 5 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh kết nối, chia sẻ dữ liệu, phục vụ phát triển thương mại điện tử, chống thất thu thuế, đảm bảo an ninh tiền tệ.
Sau 7 ngày học tập theo đúng chương trình đề ra, chiều nay Học viện An ninh Nhân dân tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2024. Trong thời gian học tập, các học viên đã được nghiên cứu lĩnh hội 9 chuyên đề do các đồng chí lãnh đạo cấp cao là Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an trực tiếp giảng dạy truyền đạt.
Đồng thời, các học viên cũng đã được tham gia sinh hoạt thực tế tại Công an tỉnh Phú Thọ.
Đây là cơ hội để lãnh đạo công an các đơn vị địa phương có điều kiện giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, cập nhật những vấn đề mới về chính trị, pháp luật, kiến thức khoa học lãnh đạo quản lý, kiến thức nghiệp vụ. Trên cơ sở đó là nền tảng quan trọng giúp lãnh đạo chủ chốt, người đứng đầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục vận dụng có hiệu quả và thực tiễn.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo tại đơn vị địa phương mình nhằm góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào cuối giờ chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo tại tập đoàn Tân Hoàng Minh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh 8 năm tù, bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh, con trai của Đỗ Anh Dũng, 36 tháng tù, bị cáo Phùng Thế Tính, cựu Giám đốc Tài chính Kế toán của Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù, bị cáo Hoàng Quyết Chiến, cựu quyền Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán kiêm Giám đốc Ban Tài chính Kế toán Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù.
Tuyên mức án từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 24 tháng tù. Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường số tiền 8.643 tỷ đồng cho 6.630 bị hại có danh sách kèm theo.
Tiếp tục phần tranh luận tại phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 đồng phạm, ngày hôm nay bào chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra, các luật sư đề nghị xem xét lại tội danh cho thân chủ.
Các luật sư cho rằng mức án chung thân về tội nhận hối lộ mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị cho bị cáo Nhàn là quá nghiêm khắc, trong đó việc xác định tội danh cho bị cáo là chưa phù hợp.
Theo luật sư, cáo trạng xác định rõ Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước và Đỗ Thị Nhàn là người chỉ đạo đoàn thanh tra tại SCB.
Chính Hưng cũng chỉ đạo chia các thành viên ra làm nhiều tổ thanh tra khác nhau. Sau khi làm việc, các tổ tổng hợp báo cáo cho Nhàn để nộp lại cho Hưng và đưa ra quyết định cuối cùng.
Trong chuỗi hành vi với quy trình khép kín này, Hưng dù là người đồng chỉ đạo và là cấp trên của Đỗ Thị Nhàn nhưng lại chỉ bị Viện Kiểm sát truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, có khung hình phạt cao nhất là từ 10 đến 15 năm, trong khi bị cáo Nhàn lại bị truy tố về tội nhận hối lộ với mức án đề nghị là chung thân.
Luật sư cũng cho rằng không có căn cứ về sự trao đổi bàn bạc về việc đưa và nhận tiền giữa Đỗ Thị Nhàn và Trương Mỹ Lan.
Tự bào chữa trước tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn thừa nhận rất xấu hổ với bản thân và gia đình, đã cố gắng khắc phục, ăn năn hối cải, hợp tác với cơ quan điều tra.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Lâm, quê quán huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại thị xã Gò Công về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2019, Lâm sử dụng tài khoản Facebook tham gia đăng tải, chia sẻ các bài viết trên các hội nhóm có nội dung phản động, chống phá Đảng, Nhà nước.
Đến năm 2022, Lâm tự tạo lập quản trị trang riêng với tên Nhật ký yêu nước để tiếp tục đăng tải chia sẻ các bài viết với mục đích bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hành vi của Lâm nên tiến hành điều tra bắt giữ, thu nhiều vật chứng có liên quan.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh xác định Lâm có 19 bài viết với 34 trang tài liệu từ Facebook có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước, bịa đặt sai sự thật, gây.
Trong nhân dân. Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lâm 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bắt tạm giam ông Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch UBND thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan điều tra xác định vào tháng 11 năm 2021, ông Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn, phụ trách lĩnh vực địa chính, xây dựng, đô thị môi trường đã không làm đúng quy định của pháp luật khi xác nhận thông tin có liên quan để áp dụng chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án đường tỉnh 931 đoạn từ xã Vĩnh Viễn đến cầu Xẻo Vẹt cho một hộ dân.
Ông Đức đã không xử lý ngăn chặn, buộc hộ dân trên khôi phục lại hiện trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm mà còn xét pháp lý thống nhất cho trường hợp này được hỗ trợ công đào ao, công trình trên đất, trồng cây lâu năm, đào tạo chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm.
Sai phạm của ông Đức còn dẫn đến việc chủ đầu tư phải bổ sung cát để san lấp ao do hộ dân này đào, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng 1,7 tỷ đồng.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hành hung.
Học sinh lớp 8 dẫn đến trọng thương tại Việt Hưng, Long Biên, Hà Nội.
Vào tối ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Văn Minh, trú tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Học sinh lớp 10, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Minh là đối tượng gây ra vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại sân Bát Giác trong khuôn viên đình Lệ Mật thuộc địa bàn phường Việt Hưng.
Một học sinh lớp 8 bị thương nặng, hiện đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích. Hiện.
học sinh lớp mười hai trung tâm giáo dục thường xuyên việt hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích